Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 là cuộc tổng điều tra đầu tiên tại Việt Nam.
Ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông trong tất cả các công đoạn.
Từ chuẩn bị xây dựng mạng lưới, thu thập thông tin, kiểm tra và nghiệm thu số liệu.
Xử lý số liệu đến công bố kết quả tổng điều tra.
Kết quả của đợt tổng điều tra này được kỳ vọng sẽ là căn cứ để cập nhật đầy đủ thông tin về dân số.
Tiến tới không thực hiện tổng điều tra dân số và nhà ở vào năm hai nghìn hai mươi.
Đi vào thực tế thực hiện sau 3 ngày, nhiều địa phương đã gặp nhiều thuận lợi.
Khi có những cán bộ và công dân điện tử.
Phường Phúc Xá có hơn 6.200 hộ gia đình sinh sống tại 52 địa bàn.
Phường đã triệu tập 26 cộng tác viên làm điều tra viên tham gia đợt tập huấn trong 4 ngày.
Để có thể sử dụng phần mềm chuyên biệt trên điện thoại, thực hiện tổng điều tra dân số và nhà ở.
Ngày đầu các bác đi làm thì nó cũng khó khăn, khi mới bắt đầu triển khai thì thấy vô cùng khó khăn.
Thế nhưng mà khi các bác đi làm qua một ngày thế xong rồi chúng ta về chúng ta tập huấn lại.
Các bác có những cái thắc mắc.
Thế và thì.
Chúng tôi được giải đáp ngay và đặc biệt là chúng tôi đã thành lập một nhóm Zalo với toàn bộ các điều tra viên.
Và khi các bác có cái lỗi gì cần trao đổi thì chúng tôi trao đổi ngay trên Zalo.
Có nghĩa hướng dẫn kịp thời, hướng dẫn cho một bác thì có thể nhiều bác cũng hiểu được.
Và qua đó thì những cái thắc mắc của các bác đã được tháo gỡ.
Có chính quyền điện tử, người dân phường Phúc Xá cũng nỗ lực thực hiện vai trò của công dân điện tử.
Hôm nay là ngày thứ ba, bà Đàm Hồng Thủy thực hiện điều tra dân số và nhà ở.
Tại tổ dân phố số 13, phố Tân Ấp.
Phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội.
Sự tâm huyết của bà được thể hiện rõ.
Ở việc bà đã trang bị mới cho mình một chiếc điện thoại thông minh.
Có kết nối được internet.
Và mượn người nhà mang theo hai quả pin sạc dự phòng cho điện thoại.
Trong hai lần tham gia thì tôi thấy lần này thì thấy vào theo hệ thống điện tử này.
Thì tôi thấy rất là chính xác.
Về chúng tôi biết được ngay cái trả lời, ví dụ chúng tôi sai ở chỗ nào thì là được sửa ngay.
Bản thân thì là cũng được.
Phường cử đi học tập huấn trong vòng là 4 buổi.
Với tuổi chúng tôi thì tôi thấy là cũng vẫn bắt nhịp kịp được.
Cũng giống như bà Hồng, anh Đỗ Trần Trung rất tâm huyết với công việc điều tra dân số và nhà ở.
Mong muốn công việc được giải quyết hiệu quả hơn.
Đối với những lực lượng thanh niên mà đi làm điều tra dân số nhất.
Về cập nhật công nghệ thông tin thì cũng tương đối là nhanh, nhạy hơn.
Để rút ngắn cái thời gian mà đi điều tra dân số này.
Mong muốn của chúng tôi là mỗi một địa bàn điều tra cấp cho được hai cái mã để điều tra.
Thì bình thường không là nếu một những người điều tra dân số này mỗi người để vào một hộ.
Bình thường là khoảng tầm 10 đến 15 phút là sẽ hoàn thành được một hộ xong nếu mà thuận tiện.
Nếu như thế thì trong một ngày thì bọn tôi sẽ ước chừng là một ngày bọn tôi điều tra được khoảng từ 3 đến 40.
Đối với một người, mỗi một thành viên điều tra.
Còn nếu như trường hợp cấp thêm thì cái số lượng nhân đôi sẽ rút ngắn được cái thời gian thời lượng lại.
Với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền địa phương và lòng nhiệt huyết của những công dân điện tử.
Phường Phúc Xá hiện đang dẫn đầu toàn quận trong điều tra dân số và nhà ở.
Điều tra được trên 1.200 hộ dân, đạt 21% kế hoạch, từ việc tận dụng tối đa các lợi thế của công nghệ thông tin và công việc.
Phường đặt ra mục tiêu hoàn thành vào ngày 15 tháng 4, trước 10 ngày theo kế hoạch.